Tổ công tác yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Hai đối tượng không chấp hành và bỏ xe chạy trốn.
Tổ công tác nhanh chóng truy đuổi và bắt giữ được một đối tượng.
Tại hiện trường, kiểm tra hành lý phát hiện có 6 gói ni lông màu xanh, một gói ni lông màu hồng.
Bên trong có chứa 1.386 viên ma túy tổng hợp, ba gói nhỏ heroin.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận tên Lâu Chứ Dinh, trú tại huyện Viêng Say, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Được đối tượng tên Quân ở Việt Nam thuê vận chuyển. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự Phòng Thuận Lương, sinh năm 1982.
Trú tại phường Hòa Thạnh, quận Tân Phú, tp Hcm về hành vi vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Tại cơ quan công an, Lương khai là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tín Thăng.
Vào khoảng 11 h 30 phút ngày 21 tháng 1, Lương đang làm thủ tục kê khai hải quan.
Cho công ty tại cửa khẩu Mộc Bài thì nhận được điện thoại của phó giám đốc công ty yêu cầu qua Campuchia.
Gặp chị Tina là người Campuchia, rồi đến ngân hàng rút 36.300 usd, sau đó đưa cho Tina 1.610 usd.
Để chi trả phí bên Campuchia, còn lại 34.700 usd tương đương với 700 triệu đồng tiền Việt Nam.
Đem về Việt Nam giao lại cho công ty. Khi qua cửa khẩu làm thủ tục nhập cảnh, Lương đã không kê khai.
Việc vận chuyển số tiền trên mà tiếp tục di chuyển về thành phố Hồ Chí Minh để giao lại cho công ty thì bị phát hiện.
Chỉ trong thời gian ngắn, công an thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang đã điều tra làm rõ nhiều vụ trộm cắp két sắt.
Trên địa bàn thu hồi tài sản trả lại cho bị hại.
Công an thành phố Bắc Giang vừa tiến hành thực nghiệm lại hiện trường vụ đối tượng Nguyễn Văn Thân.
Sinh năm 1991, trú tại phường Sương Giang, thành phố Bắc Giang, trộm cắp tài sản.
Trước đó vào trưa 1 tháng 11 năm 2018, anh Đỗ Văn Ánh ở phường Sương Giang đi làm về.
Thì phát hiện nhà mình bị kẻ gian đột nhập, đục phá kết sắt tại phòng ngủ, trộm cắp 13 chỉ vàng.
Cùng hơn 3 triệu đồng tiền mặt. Tổng trị giá tài sản bị trộm cắp khoảng 55 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an thành phố đã xác minh điều tra và làm rõ đối tượng Nguyễn Văn Thân.
Là người thực hiện vụ trộm cắp trên. Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 5 chỉ vàng.
Và 22 triệu đồng. Cũng với thủ đoạn tương tự, lợi dụng lúc chủ nhà đi vắng quên khóa cửa.
Đối tượng Nguyễn Văn Trưởng, trú tại xã Đồng Sơn, thành phố Bắc Giang, đã trèo tường vào nhà ông Lưu Văn Nghiêm.
Cùng địa phương, sau đó dùng xà beng phá kết sắt lấy đi số tài sản gồm 6,6 cây vàng và 40 triệu đồng tiền mặt.
Với tổng giá trị tài sản ước tính khoảng hơn 300 triệu đồng. Tôi thấy nhà xóm không đóng khóa cửa thì tôi nhảy tường vào, thì tôi thấy có két sắt thì tôi nhảy sang hàng xóm.
Đó chỉ là hai trong tổng số hơn 5 vụ án về trộm cắp kết mà công an thành phố Bắc Giang đã thụ lý khám phá.
Thành công trong thời gian qua. Đặc điểm chung của những vụ trộm cắp trên là các đối tượng đều là người quen.
Chủ nhà quên khóa cổng, do đó khi chủ nhà đi vắng, các đối tượng đã nhanh chóng thực hiện hành vi trộm cắp.
Ở đây là được sản xuất nhằm phòng chống cháy nổ.
Chứ bản chất vấn đề ở đây nó không phải là để bảo quản mà nơi cất giữ tài sản là chắc chắn nhất.
Qua thực tế chúng tôi làm thì cũng khuyến cáo toàn thể bà con nhân dân.
Trước hết là chúng ta thứ nhất là không nên để bất cứ tài sản gì có giá trị trong nhà nói chung và trong két sắt.
Nếu mà có tài sản quý thì nên gửi ở các cái chi nhánh ngân hàng để đảm được bảo quản chắc chắn nhất.
Qua các vụ việc trên cho thấy kết sắt không còn là nơi an toàn tuyệt đối để cất giữ những tài sản có giá trị mà người dân chúng ta vẫn thường nghĩ.
Chính vì vậy, người dân hãy nâng cao tinh thần cảnh giác, tự bảo quản tài sản của mình, tránh trường hợp tạo sơ hở cho kẻ gian lợi dụng trộm cắp tài sản.
Giải quyết mâu thuẫn bằng bạo lực, Hồ Duy Thanh, 35 tuổi, trú tại xã Mỹ An, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long, đã chém người khác đứt lìa bàn tay trái.
Và đã bị công an huyện Mang Thít ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn từ trước, tối ngày 10 tháng 1, Thanh đã mang theo dao tìm gặp Võ Phi Đỉnh, chú cùng địa phương.
Khi đến nơi, cả hai tiếp tục cự cãi dẫn đến xô xát đánh nhau. Thanh bỏ chạy ra xe thì bị Đỉnh đuổi theo dùng dao tự chế chém vào chân.
Lúc này Thanh lấy dao mang theo chém liên tiếp làm Đỉnh bị thương và đứt lìa bàn tay trái.
Đỉnh được người dân đưa đến bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long cấp cứu và tiếp tục chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh để điều trị.
Sau khi gây án, Thanh cầm hung khí rời khỏi hiện trường. Sau đó biết lực lượng công an đang truy bắt và không thể trốn thoát nên đối tượng đã ra đầu thú.
Đối tượng Huỳnh Tú Khôi, sinh năm 1987, trú tại huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên, là người đã nổ súng tại quán bar T Lounge cách đây không lâu.
Vừa bị công an tp Tuy Hòa bắt theo lệnh truy nã khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Hải Phòng.
Tối ngày 3 tháng 1, Khôi cùng với Nguyễn Bảo Trung đến quán bar ở 270 Nguyễn Huệ, phường 7 chơi.
Tại đây, Trung xảy ra mâu thuẫn với Cao Huy Vũ và Lê Văn Mẫn. Thấy Trung bị đánh, Khôi đã dùng dao đâm Vũ và Mẫn.
Tiếp đó, Khôi còn chạy ra xe lấy khẩu súng bi tự chế bắn vỡ cửa kính quán bar, rồi vào bên trong tìm Vũ và Mẫn nhưng không thấy.
Nên đã bắn lên trần nhà để uy hiếp rồi bỏ đi.
Gây án xong, Huỳnh Tú Khôi bỏ trốn ra tận Hải Phòng và đã bị lực lượng công an Phú Yên bắt giữ vào ngày 20 tháng 1.
Tại tỉnh Bình Phước, trong ngày đầu ra quân thực hiện kế hoạch phối hợp tổng kiểm tra xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Ma túy, chất gây nghiện đối với người điều khiển phương tiện giao thông cơ giới đường bộ, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội dịp Tết Nguyên đán. Trên tuyến quốc lộ 14, lực lượng chức năng đã phát hiện một trường hợp tài xế xe container dương tính với ma túy.
Theo đó, vào sáng ngày 22 tháng 1, lực lượng công an phối hợp với y tế địa phương đã tiến hành ra quân kiểm tra đối với tài xế điều khiển xe ô tô tải.
Xe container và xe khách đường dài trên tuyến đường quốc lộ 14. Đến khoảng 10 giờ cùng ngày, tổ công tác phát hiện tài xế Ngô Gia Hiển.
Sinh năm 1989 ở huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, điều khiển xe container dương tính với ma túy.
Quá trình làm việc, Hiển khai nhận trước đó 2 ngày đã sử dụng ma túy đá. Kiểm tra nhanh trên cabin xe, tổ công tác còn phát hiện thu giữ một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy đá.
Tối 23 tháng 1, trên tuyến đường Tôn Đức Thắng thuộc địa bàn quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng, xe máy do ông Trần Trung Tâm trú quận Thanh Khê đang lưu thông thì bất ngờ va chạm với xe máy do anh Bùi Đức Đậu 28 tuổi trú huyện Hòa Vang điều khiển chạy cùng chiều.
Hậu quả cú va chạm mạnh khiến ông Tâm đập đầu xuống đường và tử vong tại chỗ, còn anh Đậu bị thương nặng được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nhận được tin báo, công an quận Cẩm Lệ đã nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường và điều tiết giao thông trở lại bình thường.
Khoảng 0 giờ sáng ngày 24 tháng 1 tại km 111, đoạn đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi thuộc địa phận xã Bình Trương, huyện Bình Sơn, Quảng Ngãi, ô tô đầu kéo biển số 43C10635 do tài xế Lê Văn Hùng ở huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Trong lúc tránh ô tô khác chạy cùng chiều thì mất tay lái tông vào hộ lang, xe đỗ chắn ngang đường. Vụ tai nạn làm hư hỏng hàng chục mét hộ lang. Rất may số người trên xe đầu kéo không bị thương vong.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Công an huyện Bình Sơn phối hợp đơn vị chức năng khám nghiệm hiện trường, phân luồng cho các phương tiện lưu thông trên đường cao tốc, đảm bảo an toàn giao thông trên đường cao tốc ban đêm.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Tiến Dũng, sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại 126 Sinh Trung, phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Hoàng Vũ, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại 126/1A Lê Hồng Phong, phường Phước Hải, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa về tội không tố giác tội phạm.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 06923 22471 hoặc 06923 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do nằm trong khối không khí lạnh suy yếu, ngày hôm nay và ngày mai.
Nền nhiệt tại các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ được dự báo là tiếp tục gia tăng.
Trời chỉ còn có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng.
Tuy nhiên sang ngày 27, do tác động của khối không khí lạnh yếu nên vào sáng sớm có nơi có sương mù, trời rét.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 13 đến 23 độ.
Khu Tây Bắc cao hơn từ 24 đến 26 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ vào ngày mai, nền nhiệt cũng sẽ tăng lên.
về đêm phổ biến ở mức từ mười bốn đến mười bảy độ

trong khi đó ban ngày nhiệt độ phổ biến là từ hai mươi đến hai mươi ba độ

Giác rét vì thế sẽ chỉ còn duy trì trong buổi đêm và sáng, còn trưa và chiều.
tuy nhiên theo dự báo là gần sáng ngày hai mươi sáu nhiều khả năng sẽ có một đợt tăng cường nữa của khối không khí lạnh
tuy nhiên theo dự báo là gần sáng ngày hai mươi sáu nhiều khả năng sẽ có một đợt tăng cường nữa của khối không khí lạnh
và dù đợt tăng cường lần này là không quá mạnh nhưng nó cũng sẽ khiến trời chuyển nhiều mây hơn và có mưa rải rác
Đợt tăng cường lần này là không quá mạnh, nhưng nó cũng sẽ khiến trời chuyển nhiều mây hơn.
khoa học có khả năng cách nhiệt đ residence như hôm nay và ngày mai phổ biến là ít mưa thậm chí về trưa và chiều còn có nắng
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, trong hôm nay và ngày mai phổ biến là ít mưa, thậm chí là về trưa và chiều còn có nắng.
Vì thế nhiệt độ ở khu vực này tiếp tục tăng hơn, từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh ở mức từ 23 đến 25 độ.
Từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ là từ 26 đến 28 độ.
Tuy nhiên từ ngày 26, nhiều khả năng khu vực sẽ có mưa, mưa rào rải rác. Tuy nhiên lượng mưa được nhận định là không quá lớn.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới, ở phía bắc khu vực có mưa rải rác.
Phần còn lại từ Bình Định trở vào cho đến Bình Thuận tiếp tục có thời tiết ổn định.
Cả ngày hầu như là không có mưa, trời nắng sớm với mức nhiệt trưa chiều phổ biến từ 29 đến 31 độ.
Thời tiết tại các tỉnh thành Tây Nguyên không có nhiều thay đổi so với 24 giờ qua.
Tại đây trong 3 ngày tới trời vẫn phổ biến có mưa vài nơi, ngày nắng.
Nhiệt độ ít biến đổi.
Phổ biến cao nhất từ 29 đến 32 độ.
Về đêm giao động trong khoảng từ 16 đến 19 độ.
Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới sẽ có sự thay đổi ít hơn.
Ngày nắng, đêm không mưa.
Nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 34 độ.
Đáng lưu ý là do ảnh hưởng của kỳ triều cường nên mực nước trên các sông Cửu Long, sông Sài Gòn tiếp tục dâng cao.
Và thậm chí là sẽ đạt đỉnh trong ngày hôm nay nên nguy cơ cao xảy ra ngập lụt.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.